Thưa quý vị và các bạn.
Vào sáng ngày hôm nay, dự và phát biểu tại hội nghị trực tuyến.
Sơ kết công tác chuyển đổi số, thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Và 6 tháng đầu năm triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2023.
Tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và đánh giá kết quả thí nghiệm ứng dụng xác thực sinh trắc.
Trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam phải chủ động đi trước.
Tiếp tục làm giàu bộ cơ sở dữ liệu ngành bảo hiểm.
Trên cơ sở đó thì tăng cường việc kết nối, khai thác.
Chia sẻ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu ngành bảo hiểm.
Qua đó đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi cho người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Hiện cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.
Với các cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành.
Đang tích cực được kết nối, chia sẻ.
Trong đó đã xác thực được hơn 80 triệu người.
Đang tham gia bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Toàn quốc đã có 12.519 cơ sở triển khai khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Đạt 97,7% với trên 32,5 triệu lượt tra cứu thành công.
Đặc biệt, việc triển khai hai nhóm dịch vụ công liên thông.
Đã tiết kiệm 1,6 tỷ đồng chi phí khi giải quyết thủ tục hành chính.
Đối với việc cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Và giải quyết hưởng mai tăng phí.
Việc triển khai thí điểm tích hợp công nghệ xác thực sinh trắc.
Trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại Quảng Bình và Hà Nội.
Đã giảm thời gian làm thủ tục xác thực tại máy.
Chỉ từ 10 đến 15 giây trên một bệnh nhân.
Qua thí điểm xác thực sinh trắc trong tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Tại bộ phận một cửa.
Đã phát hiện ba trường hợp nghi ngờ sử dụng thẻ căn cước công dân giả.
Để làm hồ sơ hưởng bảo hiểm xã hội một lần tại Bình Dương.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc.
Nhấn mạnh các nhiệm vụ quan trọng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Trong đó cần lưu ý việc triển khai hai nhóm thủ tục hành chính liên thông trên toàn quốc.
Ngành bảo hiểm xã hội đóng vai trò là trụ cột.
Cần phải được triển khai hiệu quả, thực chất.
Ngành bảo hiểm xã hội cần tiếp tục phối hợp với ngành công an.
Đảm bảo 100% người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Được xác thực thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nghiên cứu, mở rộng triển khai ứng dụng công nghệ xác thực sinh trắc.
Trên căn cước công dân gắn chip và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Ứng dụng căn cước công dân gắn chip trong chi trả các chế độ bảo hiểm xã hội.
Tiếp tục triển khai số hóa hồ sơ theo hướng cắt giảm tối thiểu 20% thông tin phải khai báo.
Trên cơ sở tái sử dụng dữ liệu, không yêu cầu người dân, doanh nghiệp cung cấp giấy tờ.
Nhằm hạn chế tình trạng tham nhũng vặt.
Thưa quý vị, mô hình cảnh sát giao thông Vĩnh Phúc thân thiện vì nhân dân phục vụ.
Đã mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần lan tỏa mạnh mẽ.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông thân thiện vì nhân dân phục vụ.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa tổ chức hội nghị sơ kết một năm thực hiện mô hình này.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện mô hình, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã cụ thể hóa bằng phong trào thi đua thực hiện nhiệm vụ ba xây ba chống.
Từ đó đã mang lại hiệu quả tích cực.
Qua khảo sát tỷ lệ đánh giá hài lòng của nhân dân đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Tăng lên 20% so với năm trước, nâng cao hiệu quả xử lý trật tự an toàn giao thông.
Vĩnh Phúc là một trong các địa phương được Bộ Công an đánh giá thực hiện tốt công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Bảo đảm giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên thực hiện giúp đỡ người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Hướng tới kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Và tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Bộ Công an tổ chức chương trình nghệ thuật với chủ đề Viết tiếp bản hùng ca.
Bằng hình thức sân khấu hóa, tại chương trình nghệ thuật với chủ đề Viết tiếp bản hùng ca.
Nhà hát kịch Công an Nhân dân đã mang đến cho khán giả hai trích đoạn kịch gồm Người không cô đơn và Lỡ hẹn.
Cùng các tiết mục hát múa như Vinh quang thầm lặng, bài ca Những anh hùng thầm lặng, Người mẹ của tôi.
Do các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Nam biểu diễn.
Nhân dịp này, Bộ Công an và Công an tỉnh Hà Nam đã trao tặng.
Xuất quà cho ba trung tâm gồm Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng.
Và Trung tâm nuôi dưỡng thương bệnh binh nặng và điều dưỡng người có công tỉnh Hà Nam.
Đại diện các gia đình liệt sĩ công an nhân dân trên địa bàn tỉnh và thân nhân liệt sĩ đang công tác trong công an tỉnh.
Các đồng chí thương binh công an nghỉ hưu, thương binh công an đang công tác trong công an tỉnh với tổng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Thưa quý vị, là địa phương có bờ biển dài, ngư trường rộng.
Thành phố Đà Nẵng là một trong những nơi có số lượng người dân theo nghề biển lớn của miền Trung.
Phải thường xuyên đánh bắt xa bờ, vì vậy mà phần lớn bà con ngư dân ít được tiếp cận với thông tin về chuyển đổi số.
Hiểu được điều đó, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã có nhiều cách làm hiệu quả.
Để ngư dân có điều kiện tốt nhất tiếp cận với dịch vụ công trực tuyến và kịp thời đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Làm việc trên tàu đánh bắt xa bờ, gần như toàn bộ thời gian của anh Nguyễn Văn Linh.
Đều lênh đênh trên biển. Khi tàu cập bến, anh cùng bạn thuyền cũng chỉ loanh quanh ở cảng cá rồi lại tiếp tục chuẩn bị ra khơi.
Chính vì vậy mà dù biết về việc đăng ký tài khoản định danh điện tử đã lâu, nhưng anh không có thời gian để thực hiện.
Hôm nay anh khá bất ngờ khi được lực lượng công an phường Thọ Quang, quận Sơn Trà trực tiếp đến tận thuyền để hướng dẫn và kích hoạt định danh điện tử.
Còn đi biển đây là đi có thoáng trời mới vô bờ là cập nhật thông tin rồi nó khó khăn chị à. Đi là sáng bọn rồi cũng yếu nữa, không biết thông tin bờ ra xô lột ra xô đồ. Cũng nó cũng khó khăn lắm. Rồi công chú.

Là ngư dân bám biển với nghề đánh bắt hải sản, thường xuyên phải ra khơi.
Anh Võ Thành Phước gần như không biết gì về dịch vụ công trực tuyến.
Nay được lực lượng công an đến tận tàu để tuyên truyền hướng dẫn.
Anh phấn khởi nhận thấy sự cần thiết của việc giao dịch trên môi trường số.
Mọi thao tác thủ tục.
Hành chính đều được thực hiện qua dịch vụ công trực tuyến.
Tạo sự thuận tiện cho người dân như anh.
Đi biển đây nó cũng khó làm lắm chị à.
Nên bây giờ gặp đâu làm đó thôi.
Nên giờ bây giờ sáng gặp đây thì làm đây thôi chứ đâu có thời gian đâu mà về quê.
Quá là thuận lợi cho ngư dân rồi.
Lỡ người dân khó họ không biết nữa, họ đâu biết tới chỗ khó đâu mà lo.
Hiểu được tính chất và môi trường làm việc của bà con ngư dân.
Có nhiều hạn chế trong việc tiếp cận thông tin, thường xuyên vắng mặt tại địa phương.
Công an các địa phương ven biển đã chủ động phối hợp với cảng cá.
Nắm bắt được thời gian tàu cập bến và bố trí cán bộ đi từng bến.
Đến từng tàu để hướng dẫn người dân kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Thông qua việc cài đặt ứng dụng VNeID và sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.
Công an phường thì cũng đã triển khai cho anh em là xuống tận tàu để hướng dẫn.
Tuy nhiên ở dưới tàu thì người dân ra khơi mà.
Vì cái thực hiện thứ nhất là cái phần internet nó cũng tương đối là nó ít.
Thứ hai nữa là cái phần mà người dân sử dụng điện thoại cục gạch để ra khơi.
Thì tương đối nhiều hơn là điện thoại thông minh.
Nên là cũng gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên thì cũng hướng dẫn người dân cách để người dân làm.
Cố gắng là kích hoạt được càng nhiều tài khoản càng tốt.
Đối với kể cả là ngư dân ngoài địa phương hay trong địa phương.
Đối với công an phường thì nó cũng không có sự khác biệt.
Thì vẫn hướng dẫn công dân và kích hoạt công dân cho công dân bình thường.
Việc đưa chuyển đổi số đến gần hơn với người dân miền biển là điều kiện thuận lợi.
Để thúc đẩy phát triển toàn diện các ngành nghề kinh tế biển theo hướng số hóa.
Tiến tới xây dựng một chính phủ số, công dân số, nền kinh tế xã hội số.